Chỉ tính từ ngày 15 tháng 12 đến ngày 23 tháng 12 năm nay, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt 6 vụ, 7 bị can có hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Điển hình vào hồi 14 h 10 phút ngày 23 tháng 12, Công an thành phố Lạng Sơn đã triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Phạm Thị Oanh sinh năm 1900.
Trú tại phố Muối, phường Tam Thanh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tăng vật 199 viên ma túy tổng hợp và một túi ni lông chứa chất tinh thể màu trắng, trọng lượng 29.